Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Một đường dây vận chuyển ma túy từ Thanh Hóa đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ vừa bị công an huyện Bá Thước.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa, đội Kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng số 2 tỉnh Thanh Hóa triệt phá.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 11 tại km 73 + 900 quốc lộ 15A thuộc địa phận thôn Triềng, xã Thiết Ống, huyện Bá Thước.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang các đối tượng gồm Nguyễn Quốc Khánh, Hà Văn Diến, Lê Sĩ Phán đang vận chuyển 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Và hơn 4 viên hồng phiến đi Hà Nội tiêu thụ.
Được biết, ba đối tượng đã lợi dụng hành nghề lái xe đường dài tuyến Mường Lát, Thanh Hóa đi Hà Nội và Quảng Ninh để mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam Võ Thị Hà, trú tại thành phố Thủ Đức về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định nạn nhân quen biết với Võ Thị Hà từ khoảng tháng 7 năm 2018.
Hà hứa giúp nạn nhân thực hiện thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nên nạn nhân đã nhiều lần đưa cho Hà với tổng số tiền hơn 88 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau khi nhận tiền.
Hà không làm được, nạn nhân yêu cầu trả lại tiền nhưng Hà tìm cách né tránh nên nạn nhân đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hà, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã thu giữ nhiều tài liệu giả liên quan đến nhà đất như thông báo nộp thuế, giấy nộp tiền vào ngân sách nhà nước, biên bản giải quyết thi hành án.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi cho biết một tàu cá của ngư dân địa phương đã bị chìm trên biển.
May mắn là cả 5 ngư dân trên tàu đã được cứu sống kịp thời.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 50 phút ngày 13 tháng 11, trong lúc tàu cá mang số hiệu QNG 11213 do ông Huỳnh Thanh Long làm chủ phương tiện và làm thuyền trưởng đang trên đường vào cảng Sa Kỳ.
Khi đến khu vực phía trong hòn Bàn Thang, xã Tịnh Kỳ thì bị sóng đánh mạnh làm chìm tàu.
Trên tàu có 5 thuyền viên và lúc này tàu mang số hiệu QNG 55098 TS do ông Nguyễn Thanh Tuấn làm thuyền trưởng chạy đến cứu 5 thuyền viên đưa vào bờ an toàn.
Đến 9 giờ ngày hôm nay, tàu bị nạn được trục vớt và lai dắt vào bờ.
Lực lượng chức năng đã huy động phương tiện máy móc xử lý kịp thời các điểm bị sạt lở.
Mưa lớn tại xã miền núi Hòa Bắc đã gây sạt lở trên tuyến DT.
Khoảng 20 khối đất đá, cây cối đã đổ xuống chắn ngang đường, cản trở việc đi lại của hàng trăm hộ dân tại hai thôn Tà Lang và Giàn Bí.
Đến thời điểm này không có người và phương tiện lưu thông nên không ghi nhận được thiệt hại.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố Đà Nẵng đã bố trí phương tiện san gạt giải tỏa khối lượng đất đá, đồng thời đặt biển cảnh báo nguy hiểm cho người dân.
mưa lớn tại xã miền núi hòa bắc đã gây sạt lở trên tuyến dt sáu trăm linh một

Các phương tiện lưu thông cần cân nhắc lựa chọn tuyến đường di chuyển để đảm bảo an toàn.
Khoảng 11 h 20 phút trưa ngày hôm nay, tại một công ty chuyên sản xuất đồ gỗ trên địa bàn phường Tân Phước Khánh.
Thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã xảy ra vụ hỏa hoạn gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản.
Thời điểm trên, ngọn lửa đã bất ngờ bùng phát dữ dội trong nhà xưởng rộng khoảng 2.000 m hai.
Do nhà xưởng có chứa nhiều vật liệu dễ cháy như gỗ, sơn, keo khiến cho đám cháy bùng phát mạnh, công tác chữa cháy ban đầu gặp nhiều khó khăn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương đã điều động 11 xe chữa cháy cùng 60 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau gần 1 giờ đồng hồ nỗ lực, đám cháy đã được khống chế, bước đầu xác định diện tích bị cháy khoảng hơn 420 m2.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đoàn kiểm tra số 1 của Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã chủ trì hội nghị thông qua dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra công tác bảo vệ chính trị nội bộ năm 2023 tại Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Dự hội nghị có đồng chí Phạm Viết Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm đánh giá ghi nhận Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu đã chủ động trách nhiệm.
Chuẩn bị các nội dung được kiểm tra, phối hợp tích cực, hiệu quả với đoàn kiểm tra của Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu đã bám sát các quan điểm, nguyên tắc của Đảng.
Tổ chức lãnh đạo chỉ đạo quán triệt và thực hiện nghiêm túc kịp thời các chỉ thị, kết luận, quy định của Trung ương về công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Tình hình chính trị nội bộ trong Đảng bộ ổn định, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn được đảm bảo.
Đã chủ động xây dựng, triển khai thực hiện có hiệu quả các phương án, kế hoạch đảm bảo an toàn các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội ở địa phương.
Bên cạnh đó, Đại tướng Tô Lâm đã nêu ra một số lưu ý, hạn chế và yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu có các giải pháp khắc phục.
Nhằm tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác bảo vệ chính trị nội bộ gắn với đặc điểm địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thay mặt Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu, đồng chí Phạm Viết Thanh tiếp thu các ý kiến chỉ đạo của đoàn kiểm tra.
Và có các giải pháp để lãnh đạo, chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức đảng khắc phục những hạn chế và thực hiện tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ trong thời gian tới.
Trước đó, tại Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đại biểu đã dâng hương, đặt vòng hoa tại tượng đài liệt sĩ.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Võ Thị Sáu, đặt tại khuôn viên Công an tỉnh. Tưởng niệm bắt đầu.
Nhân dịp kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, ngày 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2023.
Vào chiều ngày hôm nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương.
Đã đến dự và chung vui ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Liên khu dân cư phường Quyết Tiến, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Phát biểu tại ngày hội, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhiệt liệt chúc mừng những kết quả thành tựu mà cấp ủy chính quyền và nhân dân phường Quyết Tiến đã đạt được thời gian qua.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng mong muốn cấp ủy, chính quyền, nhân dân phường Quyết Tiến tiếp tục tăng cường sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Làm động lực hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Chú trọng triển khai thực hiện tốt các cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Cả nước chung tay vì người nghèo, xây dựng và phát huy tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tổ chức tốt các phong trào thi đua yêu nước của nhân dân, khích lệ động viên những điển hình tiên tiến.
Tạo khí thế thi đua sôi nổi, phát huy bản sắc văn hóa truyền thống tốt đẹp, quyết tâm xây dựng quê hương ngày càng văn minh giàu đẹp.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã tặng quà cho 10 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tặng quà cấp ủy, chính quyền kèm số tiền 20 triệu đồng, trao 100 chăn ấm của Bộ Công an cho các gia đình chính sách.
Gia đình tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, người già neo đơn, gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường Quyết Tiến.
Sáng nay, Hội nghị cán bộ quản lý trại giam khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 41 APPCA 41 đã khai mạc tại Hà Nội.
Với sự tham gia của hơn 200 đại biểu đến từ 25 quốc gia, các tổ chức quốc tế và cơ quan ngoại giao.
Hội nghị với chủ đề tạo dựng giá trị nhân văn, niềm tin và đoàn kết trong công tác trại giam.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chào mừng.
Phát biểu chào mừng hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long khẳng định, Bộ Công an Việt Nam rất coi trọng và đánh giá cao vai trò của Hội nghị cán bộ quản lý trại giam khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đây là diễn đàn có quá trình hơn 40 năm hình thành và phát triển, có đóng góp quan trọng trong việc nâng cao quan hệ hợp tác quốc tế về công tác quản lý trại giam, giáo dục cải tạo phạm nhân.
Những hoạt động trao đổi, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm giữa các thành viên APCA rất có ý nghĩa để các quốc gia, vùng lãnh thổ, trong đó có Việt Nam, nâng cao hiệu quả công tác quản lý, giáo dục phạm nhân, đảm bảo mục đích đề ra của việc chấp hành án phạt tù.
Chủ đề của hội nghị APCA lần thứ 41 tổ chức tại Việt Nam là tạo dựng giá trị nhân văn, niềm tin và đoàn kết trong công tác trại giam.
Chủ đề của hội nghị đã thể hiện rõ trách nhiệm, sự chủ động của APCA trước những thách thức của khu.
Trong bối cảnh mới, phù hợp với xu thế chung của thế giới và điều kiện của mỗi thành viên APCA hiện nay.
Theo đó, bên cạnh việc đảm bảo thực hiện nghiêm minh các chế tài xử lý của cơ quan thực thi pháp luật, việc giáo dục cải tạo phạm nhân, giúp đỡ họ tái hòa nhập cộng đồng cũng đóng vai trò quan trọng xuyên suốt trong hoạt động thi hành án phạt tù.
Hội nghị APCA lần thứ 41 diễn ra từ ngày 12 tháng 11 đến hết ngày 16 tháng 11 năm 2023 tại thủ đô Hà Nội và tỉnh Quảng Ninh của Việt Nam.
Bộ Công an Việt Nam mong muốn đóng góp thiết thực vào tiến trình phát triển của APCA, xây dựng hợp tác thực chất và hiệu quả hơn.
Ngay sau phiên khai mạc hội nghị cán bộ quản lý trại giam khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 41 tại Việt Nam, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao các đoàn Lào, Singapore, điều phối viên hội nghị và đoàn Malaysia.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long bày tỏ vinh dự.
Việt Nam là nước chủ nhà đăng cai, được đón tiếp các thành viên tham dự hội nghị APCA lần thứ 41 tại Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng nhấn mạnh công tác quản lý, giam giữ và thực hiện chế độ chính sách đối với phạm nhân người nước ngoài được Việt Nam thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Đa số các phạm nhân chấp hành nghiêm nội quy giam giữ, tích cực tham gia học tập, lao động, cải tạo để được hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước Việt Nam.
Ngoài công tác giáo dục, cải tạo phạm nhân, Việt Nam rất quan tâm đến giúp đỡ người lầm lỗi, hoàn lương.
Đã có nhiều chính sách dành cho người chấp hành xong án phạt tù.
Mới đây nhất là chỉ thị số 22 của Thủ tướng Chính phủ về cho người chấp hành xong án phạt tù vay vốn để phát triển kinh tế, tái hòa nhập cộng đồng.
Các đoàn tham dự hội nghị APCA trân trọng cảm ơn Bộ Công an Việt Nam, khẳng định công tác giáo dục cải tạo phạm nhân của Việt Nam đạt được nhiều kết quả quan trọng, đặc biệt là công tác tái hòa nhập cộng đồng được Việt Nam rất quan tâm.
Chính phủ đã dành sự quan tâm rất lớn cho các phạm nhân cả quá trình chấp hành án và sau khi trở về cộng đồng. Các nước mong muốn tiếp tục tăng cường hợp tác với Bộ Công an Việt Nam, đưa quan hệ hợp tác ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu và đạt được nhiều bước tiến mới.
Thưa quý vị, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 được tiến hành theo hình thức họp tập trung tại nhà Quốc hội, bàn về nhiều nội dung quan trọng của đất nước được cử tri đánh giá rất cao.
Xong, với bản chất chống phá.
Các thế lực thù địch và những kẻ thiếu thiện chí lại lợi dụng dịp này để tập trung xuyên tạc về hoạt động của Quốc hội.
Đó cũng là nội dung của tiểu mục nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, Quốc hội là cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất, đại diện cho ý chí và nguyện vọng của cử tri cả nước, xem xét và quyết định những vấn đề hệ trọng của đất nước.
Thế nên, không ngạc nhiên khi các thế lực thù địch phản động trong chiến lược diễn biến hòa bình của chúng đã dùng mọi âm mưu thủ đoạn để chống phá hoạt động của Quốc hội nước ta.
Nhất là khi kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 đang diễn ra sôi nổi, dân chủ.
Đặc biệt, tại các phiên chất vấn và trả lời chất vấn, các nhóm vấn đề được đưa ra một cách đầy đủ, toàn diện, giải quyết nhiều vấn đề vướng mắc về kinh tế xã hội.
Xuyên tạc quyết tâm chống tham nhũng, những chế tài và biện pháp quản lý tin giả, xấu độc trên mạng xã hội, chính sách phát triển giáo dục, vấn đề dân sinh và nâng cao chất lượng ngành y tế, hay câu chuyện chấn hưng văn hóa đều là những cái đích công kích của các thế lực thù địch khi các thành viên chính phủ, các bộ trưởng, trưởng ngành đăng đàn trả lời về các vấn đề quan trọng của đất nước.
Vẫn chiêu bài cũ, chúng cố tình leo lái những thông tin trả lời chất vấn của các vị bộ trưởng theo ý đồ riêng.
Từ đó phóng tác.
Bày tỏ quan điểm chống phá.
Những cái vấn đề liên quan đến cái sự nóng bỏng trong cuộc sống của nhân dân thì các thế lực thù địch hay lợi dụng cái này để kích lên thành những cái vấn đề là bảo đảm quyền lợi cho người dân hay là dân chủ tự do để chống phá.
Lồng ghép những nội dung mà nó trái với lại đại biểu hỏi và cũng như là thành viên của chính phủ trả lời.
Sau đó là chúng cho rằng là những cái trả lời như thế là vô căn cứ.
Hoặc là những cái.
Chất vấn của các đại biểu là không có trình độ.
Chúng khoét sâu vào những cái mà tôi gọi là trong quản lý, trong cái điều hành của Quốc hội, của nhà nước.
Những cái khuyết điểm, những yếu kém, bất cập.
Để nó tìm mọi cách để nó gọi là tuyên truyền.
Để rồi nó xuyên tạc.
Để nó làm cho gây mất cái niềm tin của người dân vào sự lãnh đạo của Đảng, của nhà nước, của Quốc hội.
Theo các chuyên gia, bất kỳ sự kiện quan trọng nào của đất nước đều dễ trở thành cái cớ.
Để xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 diễn ra cũng không phải ngoại lệ.
Ngay từ đầu, những đối tượng thù địch đã lên kế hoạch kỹ càng với cách thức hoạt động được tiến hành bài bản, mạnh về cường độ, thâm hiểm về thủ đoạn và toàn diện trên mọi khía cạnh.
Trên các trang Facebook, TikTok, YouTube ở hải ngoại, chúng gia tăng các bài viết lợi dụng những sự kiện nóng, những vấn đề được dư luận quan tâm liên quan đến chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Quốc hội để tạo sóng dư luận xấu.